Ngày 11 tháng 2 là ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, thế nhưng nhiều cửa hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn đóng cửa vì quan niệm ngày Tam Nương.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên về quan niệm kiêng kỵ của nhiều người trong ngày được cho là không tốt này.
Đây là những hình ảnh được ghi nhận trong ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cảm nhận chung là thưa thớt, vắng vẻ, cửa đóng then cài, trái ngược hoàn toàn với hình ảnh ngựa xe như nước, áo quần như nêm của một thành phố năng động nhất cả nước.
Lý giải về sự thưa thớt này, phần lớn người dân đều cho rằng hôm nay là ngày Tam Nương, một ngày không tốt để khai trương buôn bán. Hôm nay là ngày 7 là không có được ngày, cho nên là mùng 10 cô mới khai trương. Nếu mà ai khai trương.